Mùa mưa lũ đang đến gần, thế nhưng rất nhiều hộ nuôi cá lồng bè trên sông Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vẫn bất chấp cảnh báo nguy hiểm của các cơ quan chức năng mà tiếp tục hoạt động nuôi trồng thủy sản.
Trên sông vào mùa mưa lũ. Thực trạng này khiến cho phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Khai thác Thủy lợi Quảng Nam, đơn vị vận hành hồ chứa nước Phú Ninh lo lắng vì không chỉ tài sản.
Mà cả tính mạng người dân đều có nguy cơ bị đe dọa trong trường hợp hồ thủy lợi Phú Ninh.
Phải xả lũ khẩn cấp khi có lũ lớn. Phản ánh của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hiện nay trên sông Tam Kỳ đoạn chảy qua khối phố 7 phường An Sơn có 7 hộ đang nuôi cá lồng bè.
Dưới hạ lưu đập Phú Ninh. Theo quy định, đến 30 tháng 9 hàng năm, các hộ nuôi phải ngừng thả cá.
Và di rời toàn bộ lồng bè trên sông. Nhưng hiện tại các hộ này vẫn đang duy trì 119 lồng bè.
Với số lượng hơn 1 triệu con cá các loại.
Của thành phố hiện bây giờ cấm các hộ dân là từ tháng 9 đến tháng 1 cưa bổ sắp tới, nhưng mà các hộ dân vẫn còn nuôi những cái hồ có rất.
Nguy hiểm cho nhân dân tính mạng để sau tiếp tục là có nguy cơ để xảy ra cho nhân dân.
Để những tháng tới nên đề nghị các cấp trên là kiên quyết để làm được cái việc là cho những người.
Hộ dân dưới lòng bè để họ dụ họ không nuôi hồ cá được.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam cho biết.
Những năm trước đây do các hộ.
Nuôi cá lồng bè trên sông Tam Kỳ chủ quan, bất chấp cảnh báo đơn vị khi hồ xả lũ.
Nên đã gây ra thiệt hại khá nặng nề về tài sản.
Do đó năm nay, công ty đã sớm phối hợp với địa phương đi khảo sát việc nuôi cá trên sông.
Qua đó tuyên truyền, vận động và cảnh báo người dân về việc xả lũ.
Đồng thời yêu cầu người dân ký biên bản cam kết chịu hoàn toàn trách nhiệm nếu bị thiệt hại do xả lũ gây ra.
Tháng 7 thì chỗ phía công ty thủy lợi Quảng Nam cũng như chi nhánh thủy lợi Quảng Ninh đã có thông báo đến các ủy ban nhân dân phường, thị trấn và đến các hộ nhân dân nuôi cá.
Tức là khuyến cáo là nên là coi như là nghỉ nuôi từ cái tháng 9.
Vì cái xả lũ thì nó ảnh hưởng tới cái việc thiệt hại cái nuôi cá lồng bè cũng như cái thoát lũ, cái hành lang thoát lũ ở trên kênh sông Tam Kỳ.
Phố đã có công văn chỉ đạo vào ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Thì đề nghị các hộ phải trực tiếp làm việc với các.
Lãnh đạo của địa phương để ký cam kết không tổ chức nuôi.
Và đề nghị các hộ sau đó là phải thu dọn toàn bộ các cái lồng bè.
Cũng như là những liên quan đến nuôi cá trên sông, cũng như thu hoạch cá ngay trong tháng 9.
Và nếu sau cái ngày sau tháng 9 mà các hộ vẫn tiếp tục nuôi thì hoàn toàn tự chịu trách nhiệm.
Việc các hộ dân bất chấp cảnh báo tiếp tục nuôi cá trên sông Tam Kỳ vào mùa mưa lũ.
Không chỉ tiềm ẩn nguy cơ gây thiệt hại nặng nề.
Về tài sản mà còn nguy hiểm đến tính mạng của chính mình.
Vì vậy người dân cần chủ động ngừng hoạt động nuôi trồng thủy sản trên sông.
Từ sau tháng 9 theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần tiếp tục tuyên truyền.
Nhắc nhở các hộ nuôi cá trên sông và có biện pháp phòng chống.
Nhằm hạn chế thiệt hại do mưa lũ gây ra.